Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa chỉ đạo các cơ quan liên quan đề xuất phương án thiết kế thi công nhà ga C9 tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Thuộc dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến số 2, đoạn Nam Thăng Long Trần Hưng Đạo phải bảo đảm đúng quy định về di sản văn hóa.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chủ trì, phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bộ Tư pháp và các cơ quan liên quan nghiên cứu đề xuất phương án thiết kế tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, đảm bảo đúng quy định về di sản văn hóa.
Dự án tuyến đường sắt đô thị số 2 được thành phố Hà Nội phê duyệt với chiều dài 11,5 km, lộ trình tuyến điểm đầu tại khu đô thị Nam Thăng Long.
Theo đường Nguyễn Văn Huyên kéo dài, điểm cuối trên đường phố Huế.
Tuyến đường này có 7 ga ngầm, trong đó ga C9 nằm cạnh Hồ Hoàn Kiếm.
Trước đây, mô hình tổng mặt bằng ga ngầm C9 nằm cạnh Hồ Hoàn Kiếm được trưng bày lấy ý kiến nhân dân.
Nhưng đã nhận rất nhiều ý kiến trái chiều từ các tổ chức cá nhân có chuyên môn.
Sau thời gian cân nhắc, thành phố Hà Nội đã có văn bản gửi Thủ tướng khẳng định vị trí dự kiến xây dựng ga ngầm C9.
Không xâm phạm khu vực bảo vệ lõi và các yếu tố gốc cấu thành di tích lịch sử và danh lam thắng cảnh Hồ Hoàn Kiếm và đền Ngọc Sơn.
Đồng thời đảm bảo tuân thủ các quy định về di sản văn hóa.